Chiều nay ngày 17 tháng 5 thì hàng trăm vận động viên tham dự SEA Games 32 đã đáp ban chuyến bay từ Phnom Penh, Campuchia.
Hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất và ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ra đón các vận động viên này có đại diện lãnh đạo của Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đông đảo các bạn bè, người thân và người hâm mộ.
Một trong những vận động viên đầu tiên xuất hiện ở cửa ra ga quốc tế Tân Sơn Nhất là vận động viên judo Trần Lê Phương Nga.
Mặc dù chỉ đạt huy chương bạc ở SEA Games lần này, nhưng điều đáng khâm phục ở kỳ SEA Games 31 lần trước.
Cô đã gặp phải chấn thương vỡ sụn đầu gối.
Tuy nhiên, sau một thời gian điều trị, với sự nỗ lực không ngừng của bản thân.
Trần Lê Phương Nga đã có mặt tại SEA Games lần thứ 32.
Và tấm huy chương bạc chính là nguồn động viên rất lớn để cô tiếp tục gắn bó với môn võ judo.
Tích cho nước nhà. Em xin cảm ơn, thứ nhất là cảm ơn ban lãnh đạo cũng như là toàn thể người dân cũng đã ủng hộ cho em nói riêng và đoàn thể thao Việt Nam nói chung để đạt được thành tích tốt nhất. Tại SEA Games 32, ghi nhận sự vượt trội của các vận động viên nữ.
Ngoài huy chương vàng của đội tuyển bóng đá nữ, huy chương vàng của các nữ vận động viên điền kinh.
Với gương mặt tiêu biểu là Nguyễn Thị Oanh.
Thì ở nội dung thi đấu môn kickboxing, nữ vận động viên Nguyễn Thị Hằng Nga.
Cũng đã giành huy chương vàng một cách thuyết phục.
Đây là kỳ SEA Games thứ ba mà em được tấm huy chương vàng.
Khi mà.
Được tấm huy chương vàng thứ ba này thì em cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Em cảm ơn Đảng và Nhà nước đã tạo điều kiện thuận lợi cho em được thi đấu.
Trong chuyến bay trở về lần này có gần 100 vận động viên.
Do Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia tp hcm quản lý.
Đón đoàn tại sân bay chiều nay có đại diện lãnh đạo.
Của Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia tp hcm.
Với những vòng hoa trao tặng các vận động viên.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Và đạt thành tích ngoài mong đợi.
Tôi cũng lấy rất là vinh dự thay mặt cho lãnh đạo cơ quan.
Đến đón các vận động viên.
Hôm nay là ngày cuối cùng của SEA Games.
Chúng ta có là 70 vận động viên sẽ đi về ngày hôm nay.
Và trong đó có khoảng 6 huy chương vàng.
Chúng tôi hôm nay là rất là vui.
Và là vấn đề là cũng thay mặt cho lãnh đạo cơ quan.
Xin gửi lời cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã có sự quan tâm hỗ trợ kịp thời.
Đối với ngành thể thao Việt Nam.
Cũng trong chuyến bay hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất chiều nay.
Còn có một số thành viên của ban huấn luyện đội tuyển bóng đá nam U23.
Trong đó có huấn luyện viên trưởng người Pháp, ông Philippe Troussier.
Dù chỉ đoạt huy chương đồng ở SEA Games 32 lần này.
Nhưng với ông Philippe Troussier, đây là tấm huy chương đầu tiên.
và cũng trong lần đầu dẫn dắt đội tuyển u hai mươi ba việt nam